Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam tổ chức họp báo thông tin về sự kiện chương trình về nguồn qua miền Tây Bắc về với Điện Biên trong tháng 4 của đoàn đại biểu đại diện cho các hội trong Liên hiệp nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chuyến hành hương qua miền Tây Bắc về với Điện Biên gồm hơn 70 đại biểu, đại diện cho các hội trong Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam với một hành trình nhiều ý nghĩa.
Chương trình diễn ra trong 7 ngày từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 21 tháng 4, trải qua chặng đường bộ 474 km, lễ xuất quân của đoàn tại trụ sở Liên hiệp đi qua các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và điểm đến cuối cùng là thành phố Điện Biên Phủ.
Ở mỗi địa điểm dừng chân, đoàn sẽ tổ chức các chương trình giao lưu, tọa đàm, hội thảo khoa học với nhiều nội dung gắn với chủ đề chiến thắng Điện Biên Phủ.
Với sự tham gia của nhiều văn nghệ sĩ, nhiều học giả nổi tiếng trong nước, chương trình kỳ vọng đẩy mạnh hơn nữa đợt sinh hoạt chính trị nghệ thuật cao điểm của giới văn học nghệ thuật trong cả nước hướng về Điện Biên, là cơ hội giúp các văn nghệ sĩ hôm nay khơi nguồn cảm hứng sáng tạo, tiếp tục có những thành quả mới đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp chấn hưng văn hóa, xây dựng con người Việt Nam trong thời đại mới.
Suốt nhiều năm qua, chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã trở thành chất liệu.
Là nguồn cảm hứng để tạo nên nhiều tác phẩm nghệ thuật có giá trị.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, chiều ngày 6 tháng 4 tại Hà Nội, sân khấu Lệ Ngọc đã khởi dựng vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim.
Vở kịch là bản anh hùng ca về quá trình đấu tranh của dân quân và dân ta, làm nên một chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim với nội dung nhấn mạnh đến quyết định của Đại tướng Võ Nguyên Giáp về chiến lược chuyển từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc thắng chắc.
Qua đó cũng đã làm nổi bật được vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh với tầm nhìn chiến lược đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chúng tôi nghĩ rằng là mình cũng phải có trách nhiệm với một cái chiến thắng hào hùng của dân tộc.
Thì sân khấu Lệ Ngọc cũng muốn đóng góp một cái tiếng nói của mình vào cái bản hùng ca đó.
Để kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim được dàn dựng dựa theo kịch bản của tác giả Nguyễn Thanh Bình do nghệ sĩ nhân dân Hoàng Lâm Tùng làm đạo diễn.
Vở diễn phản ánh hiện thực chiến đấu trong chiến thắng Điện Biên Phủ, khắc họa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vở kịch được dự kiến sẽ ra mắt vào đúng dịp kỷ niệm tròn 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sáng nay tại Hà Nội, cuốn Ả Đào, một khảo cứu về lịch sử và hệ âm luật của nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền đã chính thức ra mắt công chúng sau 9 năm.
Sự kiện do Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam phối hợp cùng với công ty Omega Plus Book tổ chức.
Lâu nay khi nói đến Ả Đào, người ta thường nghĩ đến những thú vui hưởng lạc đầu thế kỷ 20. Sang nửa sau thế kỷ 20.

Chơi nghệ thuật nghìn năm tuổi cũng dần chấm dứt.
Chỉ sau khi được UNESCO công nhận danh hiệu di sản thế giới, Ả Đào mới được biết đến nhiều hơn.
Tuy nhiên, hệ thống tư liệu của Ả Đào là một thực trạng tồn đọng, khiến những người yêu mến muốn tìm hiểu, học hỏi cũng không biết đâu là đúng, là sai, là hay hay là dở.
Do đó, trong cuốn Ả Đào, một khảo sát về lịch sử và hệ âm luật, nhà nghiên cứu âm nhạc Bùi Trọng Hiền đã chọn cách đi sâu vào các khía cạnh lịch sử, không gian văn hóa và hệ âm luật của chính loại hình nghệ thuật cổ truyền này.
Trong khuôn khổ buổi ra mắt sách, nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền và nhạc sĩ Đặng Hoành Loan đã có những câu chuyện thú vị, cảm động về tiến trình phát triển, hưng thịnh, mai một, biến mất rồi phục hồi của một thể loại âm nhạc cổ xưa của người Việt và những góc nhìn mới về công cuộc bảo tồn, gìn giữ và phát triển các loại hình âm nhạc truyền thống.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức lễ khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm 2024 với thông điệp "Sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn".
Tặng sách hay, mua sách thật, sách hay, mắt đọc tai nghe, cùng với nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam diễn ra từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam năm 2024 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có gần 40 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tham gia đồng hành và tài trợ.
Ngoài giới thiệu, trưng bày nhiều thể loại sách và các sản phẩm liên quan, còn diễn ra một số hoạt động sôi nổi, bổ ích, thiết thực như thư viện lưu động và hoạt động.
Trải nghiệm cùng sách, quyên góp sách tặng trẻ em nghèo, hỗ trợ các thư viện vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo và các đối tượng bảo trợ xã hội.
Chuỗi hoạt động được kỳ vọng sẽ lan tỏa tình yêu sách đến với mọi tầng lớp nhân dân, tạo sự gắn kết ngày càng chặt chẽ hơn giữa sách và người đọc, hướng tới xây dựng và phát triển văn hóa đọc trong đời sống cộng đồng.

Vì thế, trang phục cưới của người Việt trong ngày trọng đại thường rất được quan tâm. Không chỉ dừng lại ở tiêu chí đẹp, trang phục cưới còn phải phù hợp với thời đại và tôn vinh giá trị văn hóa truyền thống.
Triển lãm cưới với chủ đề Những câu chuyện tình yêu được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh đã mang đến cho người thưởng lãm những bộ sưu tập trang phục cưới đặc sắc, ấn tượng khi mang dấu ấn thời trang đương đại trên nền tảng di sản văn hóa phi vật thể.
Đến với triển lãm, người thưởng lãm có thể kết nối trực tiếp.
Với hơn 20 thương hiệu nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ cưới và cùng lên kế hoạch cho ngày trọng đại của mình trong tương lai. Đây là hoạt động thú vị được nhiều người tham gia trải nghiệm.